Thưa quý vị, Công an tỉnh Thanh Hóa đã đồng loạt ra quân tổng kiểm tra 735 cơ sở cầm đồ cho vay dịch vụ tài chính trên địa bàn toàn tỉnh.
Mục đích của đợt ra quân kiểm tra lần này là chủ động phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn và xử lý triệt để các điều kiện, nguyên nhân làm phát sinh tội phạm.
Nhất là tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen núp bóng các cơ sở kinh doanh cầm đồ và cho vay dịch vụ tài chính.
Theo kết quả kiểm tra, bước đầu đối với 735 cơ sở kinh doanh cầm đồ cho vay tài chính trên địa bàn toàn tỉnh.
Lực lượng công an đã phát hiện trên 405 cơ sở vi phạm các quy định như không đủ tiêu chuẩn về phòng cháy chữa cháy, sổ sách ghi chép không đảm bảo.
Cầm cố xe chính chủ không có giấy ủy quyền, hệ thống lưu giữ vật cầm cố không đúng với đăng ký với cơ quan có thẩm quyền.
Tạm giữ trên 600 phương tiện ô tô, mô tô và các tài liệu khác có liên quan đến việc vi phạm trong hoạt động cầm cố.
Và kinh doanh tài chính.
Thưa quý vị, liên quan đến quá trình điều tra sai phạm tại công ty F88 vào ngày 29 tháng 3.
Công an tỉnh Hà Nam đã đồng loạt kiểm tra hành chính 6 chi nhánh kinh doanh của công ty cổ phần kinh doanh F88 trên địa bàn tỉnh.
Tổ công tác của công an tỉnh đã đồng loạt kiểm tra về việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh.
Theo quy định của Bộ Công an.
Việc kê khai nội dung hồ sơ.
Đăng ký doanh nghiệp thực hiện các quy định về trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự khi tiến hành hoạt động hành nghề kinh doanh có điều kiện.
Và việc chấp hành các quy định pháp luật khi thực hiện hợp đồng cho vay, cầm cố tài sản, ký gửi tài sản, lãi suất.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng và lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ các giấy tờ tài liệu, dữ liệu lưu trữ có liên quan để xác minh và làm rõ.
Thưa quý vị, vào sáng ngày 30 tháng 3.
Sở Y tế Hà Nội cho biết đã tìm ra nguyên nhân ban đầu khiến cho hàng loạt học sinh trường tiểu học Kim Giang tại quận Thanh Xuân nhập viện là do vi khuẩn tụ cầu vàng nhiễm vào thịt gà có trong suất ăn.
Sau khi xác định nguyên nhân khiến cho nhóm học sinh trường tiểu học Kim Giang nhập viện là do vi khuẩn tụ cầu vàng có trong món thịt gà ở tại quận Thanh Xuân.
Tiếp tục chỉ đạo điều tra tại bếp ăn trường tiểu học Kim Giang, trong đó thì rà soát lại nguyên nhân vi khuẩn tụ cầu vàng nhiễm vào thịt gà từ khâu vận chuyển hay.
Trong quá trình chế biến, từ đó chấn chỉnh không để xảy ra sự cố mất an toàn thực phẩm như trên.
Trước đó, vào ngày 28 tháng 3 thì tại trường tiểu học Kim Giang tổ chức cho học sinh đi tham quan.
Sau chuyến đi thì hàng loạt học sinh đã bị ngộ độc phải nhập viện cấp cứu và đến nay thì sức khỏe của các học sinh đã ổn định.
Trở lại.
Và sau đây sẽ là những thông tin về thị trường và giá cả một.
Số mặt hàng trong ngày hôm nay.
Từ thời điểm sau Tết Nguyên đán 2023 đến nay, giá bán thanh long Bình Thuận luôn duy trì mức cao.
Tại xã Hàm Liên, Hàm Thuận Bắc, thương lái đã đặt cọc trước mua hàng khi những ngày cuối tháng 3 thu hoạch thanh long vụ nghịch.
Giá bán thanh long trắng vài tháng nay có thời điểm lên đến 26 đồng một kg, thanh long đỏ 30 đến 34 đồng một kg.
Và thanh long tím hồng có giá từ 26 đồng đến 30 đồng một kg, hàng xuất Trung Quốc.
Theo người nông dân, nếu giá thanh long duy trì ở mức trên 10 đồng một kg là nhà vườn có lãi.
Hơn một tháng qua, hoạt động buôn bán và nuôi trồng thủy sản tại các lồng bè ở Cát Bà, Hải Phòng diễn ra náo nhiệt hơn bình thường.
Hiện loại cá song từ 1,5 đến 3 kg, thương lái thu mua từ 280 đến 300 nghìn đồng một kg.
cá song lai từ một năm hai năm kg hai trăm tám mươi đồng một kg
Đến 2,5 kg, 280.000 đồng một kg.

Là 320.000 đồng.
Kg. Việc thương lái các nơi ồ ạt về thu mua thủy sản đã giúp giải phóng hàng nghìn tấn cá trong thời gian ngắn.
Điều mà trong suốt thời gian dịch bệnh COVID-19 diễn ra chưa làm được.
Thông tin từ Cục Thống kê, trong tháng 3 này, giá thịt gia cầm giảm 0,5% so với tháng trước.
Nguyên nhân là do nguồn cung bảo đảm, tại một số chợ dân sinh, đùi gà công nghiệp được bán với giá 70.000 đồng một kg.
Gà thả vườn giá 130 đến 150 đồng một kg, trứng gà giá từ 2 đến 3 đồng một quả.
Trứng vịt giá từ 3 đến 3.500 đồng một quả, trứng vịt lộn 4 đến 4.500 đồng một quả.
Giá thịt lợn cũng giảm tại nhiều chợ.
Thưa quý vị, ngay sau khi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
Ký nghị định thư cho phép nhập khẩu chính ngạch khoai lang từ Việt Nam vào Trung Quốc.
Ngành nông nghiệp các tỉnh Tây Nguyên đã gấp rút vận động người dân và doanh nghiệp.
Tiến hành hoàn thiện hồ sơ thủ tục pháp lý, sẵn sàng cho công tác kiểm tra.
Đánh giá cấp mã vùng trồng cho khoai lang.
Hơn 130 hecta khoai lang của bà con nông dân xã Đắc Nuê, huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắk.
Đã được hợp tác xã nông nghiệp Thành Tín hướng dẫn đầy đủ quy trình kỹ thuật.
Và hoàn thiện tất cả hồ sơ thủ tục để chờ cấp mã vùng trồng. Liên kết với bà con nông dân xây dựng cái mã vùng trồng và ký cái hợp đồng nguyên tắc bao mua bao giá theo.
Việc cấp mã vùng trồng là điều kiện bắt buộc để khoai lang được xuất khẩu chính ngạch sang thị trường Trung Quốc.
Tỉnh Đắk Lắk là địa phương có diện tích trồng khoai lang rất lớn.
Giao động trên dưới 10.000 hectare một năm.
Trước mắt, Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Đắk Lắk cùng các địa phương và người dân.
Hoàn thiện hồ sơ để chờ cấp mã vùng trồng cho khoảng 500 hectare khoai lang.
Tôi đã tổ chức tập huấn, thiết lập các hồ sơ.
mã số vùng trồng và kêu gọi doanh nghiệp cùng tham gia.
Thì cũng đã làm được khoảng gần 500 héc ta.
Chúng tôi cũng đang chờ tức là phía Trung Quốc và Bộ Nông nghiệp kiểm tra, đánh giá.
Nếu mà đảm bảo thì chúng tôi sẽ được tham gia xuất khẩu trong cái kịp trong cái vụ này.
Còn tại tỉnh Đắk Nông, địa phương này cũng đã hoàn tất quá trình kiểm tra trực tuyến.
Để cấp mã số cho một số cơ sở đóng gói trên địa bàn.
Tất cả đều đã đáp ứng đầy đủ điều kiện yêu cầu.
Từ phía nước bạn như có khu nhập liệu, khu phân loại.
Đặc biệt là dây chuyền làm sạch, một điểm mới bắt buộc.
Nhằm phục vụ cho công đoạn làm sạch sản phẩm, đáp ứng tiêu chuẩn xuất khẩu.
Có hai doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh đã đăng ký với Cục Bảo vệ thực vật.
Để mà được cấp mã số cơ sở đóng gói khoai lang xuất khẩu sang Trung Quốc.
Hiện nay cũng đã kiểm tra xong và hoàn thiện hồ sơ.
Còn đang chờ cái thông báo.
Sau khi có kết quả từ Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
thì khoai lang sẽ là nông sản thứ 12 của nước ta.
Được xuất khẩu chính ngạch vào thị trường tỷ dân.
Điều này đồng nghĩa với việc truy xuất nguồn gốc.
Chất lượng và an toàn vệ sinh thực phẩm của khoai lang đã được công nhận.
Đây sẽ là cơ hội để mở rộng hơn nữa thị trường.
Cũng như nâng cao giá trị cho khoai lang.
Khách quốc tế là yếu tố đặc biệt quan trọng.
Để giúp ngành du lịch phục hồi và phát triển.
Đến thời điểm hiện tại thì nhiều đường bay đang tiếp tục được kết nối trở lại.
Những thị trường trọng điểm cũng đã mở cửa để khách vào Việt Nam.
Đây là những tín hiệu hết sức tích cực ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng.
Ngày 26 tháng 3 vừa qua, đường bay quốc tế trực tiếp Narita Nhật Bản Đà Nẵng.
Do hãng hàng không quốc gia Việt Nam khai thác đã chính thức nối lại.
Chuyến bay đầu tiên đưa gần 180 hành khách Nhật đến với Đà Nẵng.
Đến Đà Nẵng lần này tôi sẽ tham quan rất nhiều nơi.
Tôi chờ đợi chuyến đi này cũng khá lâu rồi.
Tôi cảm thấy rất là hạnh phúc khi mà quay trở lại đây.
Các bạn đã chào đón chúng tôi rất là tuyệt vời.
Hãng hàng không Vietnam Airlines cho biết trong giai đoạn đầu.
Từ ngày 26 tháng 3 đến ngày 30 tháng 6, chuyến bay Narita Đà Nẵng khai thác.
Với tần suất 4 chuyến một tuần.
Giai đoạn tiếp theo từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Vietnam Airlines có kế hoạch bay hàng ngày với tần suất 7 chuyến một tuần.
Nhằm khuyến khích trao.
Đổi du lịch, thương mại giữa Nhật Bản và miền Trung Việt Nam.
Không phải chỉ là Nhật thôi mà tất cả các quốc gia khác đã có cái tinh thần là cởi mở trở lại.
Và chúng ta đã thấy rằng là cái mức độ ảnh hưởng của dịch nó không còn là quá nghiêm trọng nữa.
Mọi người đã có một cái giao lưu và giao thông rộng rãi hơn.
Và tôi nghĩ rằng là Vietnam Airlines cũng như thành phố chúng ta.
Không nằm ngoài những cái bất tiện gì khác nữa.
Và không có cái gì rào cản nữa cho cái việc mà chúng ta đầy đủ cơ sở.
Để xúc tiến du lịch trở lại.
Đối với thị trường truyền thống hơn tỷ dân, thị trường Trung Quốc.
Phía Vietnam Airlines cho biết cũng đã có nhiều công ty du lịch.
Đơn vị lữ hành làm việc về thuê máy bay nguyên chuyến tới Đà Nẵng.
Và một số tỉnh miền Trung.
Lịch bay chính xác sẽ có trong thời gian tới.
Về phía các địa phương, các điểm đến cũng đã sẵn sàng mọi công tác.
Nhất là việc xây dựng các sản phẩm du lịch chất lượng để đón khách.
Có thể nói rằng là sau cái ảnh hưởng của đại dịch Covid.
Thì cho tới thời điểm này.
Cái việc tăng tốc.
Phục hồi cái phát triển du lịch nói chung.
Đặc biệt là việc khôi phục các thị trường quốc tế.
Đang được Đà Nẵng triển khai hết sức quyết liệt.
Góp phần vào cái việc đóng góp vào cái phát triển kinh tế xã hội chung của thành phố.
Trong thời gian tới.
Riêng tại sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Trung bình mỗi ngày có 100 đến 140 chuyến bay quốc tế.
Giao động tùy thời điểm.
Đặc biệt những chuyến bay nối thị trường trọng điểm Đà Nẵng.
Sẽ tiếp tục được phục hồi vào cuối tháng 4, tháng 5 năm hai nghìn.
Hy vọng rằng với những tín hiệu khả quan.
Chính sách mở cửa cho khách đi du lịch của các quốc gia.
Cùng với sự chào đón và nỗ lực của các địa phương.
thì trong năm hai nghìn hai mươi ba
Du lịch Việt Nam sẽ đạt được mục tiêu đã đặt ra.
Là đón 8 triệu lượt khách quốc tế.
Tiếp theo chương trình là các thông tin kinh tế đáng chú ý.
Đến từ trường quay phía Nam.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, ngày 30 tháng 3.
Đã cập cảng của Gimballing.
Nằm trong cụm cảng của Cái Mép Thị Vải.
Tại thị xã Phú Mỹ.
Đây là một trong những con tàu lớn nhất thế giới.
Và đồng thời cũng là tàu container lớn nhất.
Từ trước đến nay cập hệ thống cảng của Việt Nam.
Xin trân trọng mời ông.
Được xuất xưởng vào ngày 16 tháng 2.
Được đưa vào sử dụng đã có chuyến hải trình.
Ghé cùng cảng Cái Mép Thị Vải.
Đây là chuyến hành trình đầu tiên.
Của tàu OOCL Span.
Trên tuyến Á Âu LL3.
Với các cảng gồm Thượng Hải, Hạ Môn.
Nam Sa, Hồng Kông.
Singapore Thượng Hải.
Trong hành trình dự kiến kéo dài 84 ngày.
Với sức chở lên đến 24.188.

m cùng mớ nước tàu.
Vào âm 15 m và mớn nước tàu ra âm.
OOCL Spend được xếp hạng là một trong những.
Siêu tàu container lớn nhất thế giới.
Có sức chở theo tiêu. Tàu được thiết kế.
Và xây dựng dựa trên những công nghệ hiện đại bậc nhất.
Nên đã được Cục Vận chuyển Mỹ ABS.
Trao tặng chứng nhận tàu thông minh.
Smartship thân thiện với môi trường.
Chỉ còn một ngày nữa là đến với thời hạn áp mức.
Phí mới đối với xe taxi ra.
Vào đón khách tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Vừa qua thì Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi.
Cảng vụ Hàng không miền Nam về việc xem xét.
Về vấn đề này.
Cụ thể, Sở Giao thông Vận tải đề nghị.
Cảng vụ Hàng không miền Nam trả lời kiến nghị.
Của các đơn vị kinh doanh dịch vụ taxi.
Đang hoạt động tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Về mức phí thu mới, đồng thời đơn vị thông tin lại.
Để Sở Giao thông Vận tải tp hcm được biết.
Và phối hợp. Trước đó, Hiệp hội Taxi.
Tp hcm đã có kiến nghị về việc.
Xem xét lại mức thu phí mới với taxi.
Khi ra vào sân bay Tân Sơn Nhất.
Sau khi cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Thông báo áp các loại phí từ ngày 1 tháng 4.
Cho taxi ra vào tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Đón khách phải trả từ 24.100 đồng.
Đến 34.100 đồng.
Cho ba loại phí.
Nếu theo phương án này, chi phí để taxi.
Thông thường ra vào sân bay đón khách tăng khá cao.
So với việc thuê vị trí đậu như hiện tại.
Gây khó khăn cho các hãng.
Ảnh hưởng đến việc phục vụ hành khách.
Và hành khách sẽ phải gánh thêm chi phí.
Cho mỗi chuyến đi.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa có quyết định thu hồi.
Và hủy bỏ hơn 1.400 thông báo.
Thu hồi đất tại dự án.
Cổ khư tứ giác Nguyễn Cư Trinh.
Hay còn gọi là Mã Lạng, quận 1.
Sau hơn 20 năm là dự án treo.
Lý do thành phố thu hồi hủy bỏ.
Là do không có cơ sở xem xét.
Việc nhà đầu tư đề nghị tiếp tục thực hiện.
Dự án khu tứ giác Nguyễn Cư Trinh.
Theo các căn cứ pháp luật dự án đầu tư trước đây.
Và quy định xử lý.
Chuyển tiếp tại luật đầu tư.
Năm 2014 và Luật Đầu tư năm 2015.
Theo quyết định này.
ban bồi thường giải phóng mặt bằng quận một
Ủy ban nhân dân phường Nguyễn Cư Trinh sẽ cho quyết định thu hồi.
Hủy bỏ thông báo thu hồi đất.
Cho hộ gia đình, các cá nhân tổ chức.
Có liên quan, người sử dụng đất.
Tại đây sẽ được tiếp tục sử dụng và được thực hiện.
Các quyền của người sử dụng đất theo quy định của pháp luật.
Trước đó năm 2000.
Tp hcm chủ trương giải tỏa.
Nhằm chỉnh trang khu Mã Lạng.
Có diện tích đất thu hồi hơn 6,8 ha.
Tổng số căn nhà phải giải tỏa.
Là hơn 1.400 căn.
Dự kiến việc di dời tái định cư bắt đầu.
Từ tháng 6 năm 2018 nhưng không thực hiện được.
Trong cao điểm quảng bá du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Thì lễ hội du lịch Golf Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khai mạc khuôn khổ lễ hội.
Còn công bố mở giải đấu.
Vô địch của câu lạc bộ golf.
Trong Cúp Win Việt Nam 2000.
Lễ hội du lịch golf tp Hcm lần đầu tiên.
Do Sở Du lịch thành phố chủ trì.
Phối hợp Hiệp hội Du lịch Golf Việt Nam thực hiện.
Trong khuôn khổ lễ hội, giải vô địch.
Các câu lạc bộ golf tranh cúp Việt Nam 2022.
hai nghìn hai mươi ba diễn ra từ ngày ba mươi ba mươi một tháng ba
Với sự tham dự của gần 1.000 golfer.
Là các doanh nghiệp doanh nhân.
Đến từ nhiều tỉnh thành phía Nam.
Giải đấu này góp phần quảng bá các sản phẩm.
Dịch vụ du lịch của tp hcm.
Đến cộng đồng golfer trong nước và quốc tế.
Sở Du lịch thành phố đánh giá.
Du lịch golf là một điển hình.
Hướng đến phân khúc khách du lịch trung và cao cấp.
Bởi thành phố Hồ Chí Minh là điểm đến hấp dẫn.
Của du lịch golf với hai sân golf lớn.
Là Tân Sơn Nhất và Thủ Đức.
Được đánh giá có nhiều tiềm năng về du lịch.
Nhưng mà mức chi tiêu bình quân.
Của du khách vẫn thấp.
Là một bài toán đặt ra cho ngành du lịch của nước ta.
Nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Từ nhiều năm nay thì đặc biệt là.
Sau dịch Covid-19, việc xây dựng.
Sản phẩm du lịch mới, xúc tiến du lịch.
Nước ngoài đẩy mạnh chương trình mua sắm.
Đang là những giải pháp mà Thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện nhằm tăng chi tiêu.
Từ du khách, đặc biệt là khách quốc tế.
Khi xã hội phát triển, việc đi du lịch trở nên dễ dàng.
Một số doanh nghiệp đã nhanh chóng.
Nắm bắt xu hướng du lịch cao cấp.
Để phục vụ nhóm đối tượng có nhu cầu cao hơn.
Nhưng mức chi tiêu cũng nhiều hơn.
Với phân khúc khách này, việc đi du lịch.
Không còn đơn thuần là tham quan thưởng lãm.
Mà còn đòi hỏi nhiều yếu tố.
Thứ nhất là cái sản phẩm là phải được khảo sát.
Và chọn lọc rất là kỹ.
Và đáp ứng cái chuẩn dịch vụ.
Từ 3 tới 5 sao.
Phải có sự độc đáo và khác biệt.
So với các sản phẩm khác trên thị trường.
Và tất cả sản phẩm của chúng tôi.
Luôn luôn được chú trọng.
Hết sức tinh tế vào cái nhu cầu trải nghiệm.
cũng như thư giãn của khách hàng.
Thế mạnh của chúng tôi là những cái sản phẩm.
Du lịch MICE cao cấp.
Được thiết kế theo cái chiến lược.
Kinh doanh của từng khách hàng.
Do đó tất cả các sản phẩm du lịch MICE.
Chúng tôi luôn luôn được đầu tư nâng cấp và cập nhật.
Đặc biệt là các trang thiết bị.
Công nghệ kỹ thuật số hiện đại.
Tuy nhiên, không phải doanh nghiệp nào.
Cũng đặt yếu tố chất lượng lên hàng đầu.
Việc chạy theo số lượng, mở các tour giá rẻ.
Thậm chí tour không đồng.
Cũng là một trong các yếu tố khiến Việt Nam nói chung.
Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Chưa trở thành thị trường du lịch có mức chi tiêu cao.
Đúng với tiềm năng và kỳ vọng.
Khảo sát sơ bộ gần nhất của Sở Du lịch cho thấy.
Chi tiêu bình quân của khách quốc tế.
Đến tp hcm là 3 triệu đồng một người một ngày.
Và của khách nội địa là 1,6 triệu đồng một người một ngày.
Con số này thấp hơn hẳn.
Khi so với các địa phương trong khu vực.
Như Phuket, Thái Lan hay Singapore, chưa kể các thị trường cao cấp khác. Cái nguyên nhân thì nó nhiều nguyên nhân, mà cái cốt lõi nhất là trong đó là cái sự đồng bộ giữa du lịch với các ngành có liên quan, thì điều đó là cái điều mà.

Điều này vừa làm lãng phí tài sản.
Tốn chi phí thuê kho bãi, vừa gây tiềm ẩn.
Nguy cơ cháy nổ để có thể giải quyết.
Được vấn đề này thì thành phố Hồ Chí Minh sẽ.
Tổ chức bán đấu giá đối với các xe tang vật.
Bị quá hạn này. Phóng sự này.
Cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Dầm mưa dãi nắng liên tục suốt nhiều năm.
Những chiếc xe máy, xe đạp này không còn giữ.
Nguyên hình dạng, chứ chưa nói là còn có thể.
Sử dụng được. Có không ít chiếc xe.
Có cây để bén rễ quấn quanh như thế này.
Trong kho tạm giữ rộng gần 4.000 m hai.
Của công an huyện Hóc Môn có rất nhiều.
Xe bị hư hỏng nặng chất chồng lên nhau.
Nhiều xe không thể nhận dạng được thương hiệu.
Không còn số khung số máy hoặc mất biển số.
Công an tp hcm cho biết.
Thủ tục tịch thu tiêu hủy bán đấu giá.
Tăng vật vi phạm hành chính mất nhiều thời gian.
Vướng mắc về thủ tục pháp lý và phải.
Phụ thuộc nhiều vào các sở ngành liên quan.
Vì vậy xe bị tạm giữ quá lâu.
Dẫn đến xuống cấp hư hỏng, làm giảm giá trị.
thống kê của phòng cảnh sát
phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt
Công an tp Hcm, tính đến nay.
Toàn thành phố đã tạm giữ hơn 30 xe vi phạm.
Gồm ô tô, xe máy, xe ba gác và xe đạp.
Trong đó chủ yếu là xe máy.
Tại sao có những cái phương tiện?
Mà chúng tôi đưa ra ngoài trời ngoài nắng.
Chúng tôi cũng thừa biết phương tiện là của người dân.
Một cái phương tiện xe mình.
Mình còn sót nữa, huống chi là tại sao.
Cái phương tiện đó mình phải đưa ra ngoài vậy hết chỗ để rồi.
Nhưng mà chúng tôi lựa những phương tiện nào đó là.
Cái xe đó đã.
Không có số khung, không có số sườn, số máy.
Cái xe đó là.
Không được phép lưu thông, họ bỏ.
Xe đó bỏ tịch thu thanh lý bán phế liệu.
Thì trong thời gian làm thủ tục hành lý.
Thì chúng tôi mới đưa tạm.
Do cái áp lực kho bãi không đủ nên chúng tôi mới đưa.
Cái phương tiện nó ra ngoài, chứ còn cái phương tiện.
Mà trả lại cho dân thì chúng tôi tạm giữ ở trụ sở.
Có trụ sở, có mái che.
Chúng tôi cũng đã đề xuất.
Bộ Công an rồi báo cáo.
Các cái đơn vị của.
Ban dân thành phố để có.
Phân cấp ủy quyền.
Trong cái phê duyệt phương án xử lý, tức là đơn giản.
Rút ngắn thời gian để xử lý cái tang vật.
Yêu cầu các cái đơn vị trong cái việc.
Xử lý vi phạm hành chính thì cũng.
Hạn chế áp dụng các biện pháp.
Tạm giữ phương tiện.
Sau hai lần đấu giá bất thành đầu tháng 4 tới.
Lô xe máy gần 1.000 chiếc tại kho tạm giữ công an huyện Hóc Môn.
Sẽ được bán đấu giá lần ba.
Tiền đấu giá xe xung vào ngân sách nhà nước.
Mức giá khởi điểm là gần 500 triệu đồng.
Tương đương khoảng 500 đồng một xe.
Cảnh sát giao thông thành phố cũng đưa ra đề xuất.
Giảm thời gian xác định chủ phương tiện.
Từ một năm xuống 3 tháng để rút ngắn.
Thời gian xử lý thanh lý xe.
Điều này giúp giảm tải cho kho chứa.
Hạn chế tình trạng xe bị hư hỏng xuống cấp lãng phí.